Ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Tư pháp phối hợp với Liên minh châu Âu và cơ quan của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn pháp luật lần thứ hai năm 2018 với chủ đề.
Thi hành pháp luật bảo vệ người nghèo và nhóm yếu thế trong lĩnh vực tư pháp.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng chăm lo và bảo vệ người nghèo và nhóm yếu thế.
Luôn là mục tiêu ưu tiên trong chính sách phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhằm bảo đảm sự toàn diện và bền vững của xã hội, bảo đảm sự tham gia một cách rộng rãi.
Bình đẳng, thực chất của tất cả các thành phần trong xã hội trong công cuộc xây dựng, phát triển đất nước.
Trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam đã triển khai nhiều chương trình, chính sách để thực hiện mục tiêu nói trên.
Thực thi cái chính sách để bảo vệ tốt hơn người nghèo cũng như là cái đối tượng yếu thế trong xã hội.
Là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta trong thời gian kể từ khi giành được chính quyền.
Cho đến trong thời điểm đặc biệt là trong cái giai đoạn vừa qua, khi mà chúng ta thực hiện cái chủ trương về cải cách tư pháp.
Cũng như là thực hiện cụ thể hóa cái tinh thần của Hiến pháp năm 2013.
Thì những cái quy định này được đặc biệt quan tâm và có thể nói là được đẩy lên một bước cao hơn.
Chúng ta có thể điểm xuyết qua những quy định lớn nhất trong cái quy định của Bộ luật Hình sự.
Cũng như là bộ luật tố tụng hình sự và các luật có liên quan khác.
Liên quan đến bảo vệ tốt hơn cái quyền và lợi ích của người yếu thế cũng như là người nghèo.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng ở Việt Nam, một số luật đối với những nhóm yếu.
Chưa bao trùm tất cả các nhóm, ví dụ như nhóm người đồng giới chuyển giới.
Có những cách thức trong việc bảo vệ quyền lợi của họ.
Kinh nghiệm của các quốc gia trong khu vực và trên thế giới là rất hữu ích để Việt Nam tham khảo thực hiện.
So với các nước trong khu vực thì Việt Nam không phải là nước đứng đầu nhưng cũng không phải là nước đứng dưới.
Nhưng tôi nghĩ ở một vị thế như Việt Nam.
Mục tiêu cần phải là vươn lên thành nước đứng đầu.
Nên chúng ta cần phải có một số cải thiện về năng lực thực hiện để thực hiện các luật bảo vệ quyền lợi người yếu thế.
Các nước ở ASEAN thì chúng ta có thể học tập được.
Như Malaysia có luật hiệu quả để bảo vệ nhóm yếu thế.
Hàn Quốc cũng có những luật hiệu quả mà Việt Nam học tập được.
Hoạt động của chương trình này nhằm bảo đảm tiếp cận công lý với nhóm người bị yếu thế.
Và họ có thể hiểu được quyền của họ, từ đó có thể đòi hỏi quyền của mình.
EU có một mối quan hệ lâu dài với Việt Nam.
Trong lĩnh vực tư pháp và luật pháp thì Việt Nam đang phát triển rất nhanh.
Vì vậy, điều cần thiết chúng ta phải làm.
Sao cho tất cả các nhóm người đều được thụ hưởng thành quả từ phát triển.
Luật cũng cần cải tiến cho phù hợp để bao trùm tất cả các nhóm người.
Và vì thế luật chương trình này được thực hiện.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã có hai phiên thảo luận.
Tập trung trao đổi về thi hành pháp luật về bảo vệ người nghèo và nhóm yếu thế trong lĩnh vực tư pháp.
Theo định hướng chiến lược phát triển bền vững của Chính phủ Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Cũng như các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Đáp ứng các yêu cầu về cải cách pháp luật và cải cách tư pháp.